Chiều nay 22 tháng 7, đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư có buổi làm việc với tỉnh ủy Gia Lai.
Về kết quả 2 năm rưỡi thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Và nghị quyết đại hội lần thứ 15 Đảng bộ tỉnh Gia Lai.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị tỉnh Gia Lai cần chú trọng công tác xây dựng sự đoàn kết.
Thống nhất trong Đảng, phát triển nông nghiệp công nghệ cao và phát triển các ngành công nghiệp phụ trợ cho chế biến sâu.
Tinh chế các sản phẩm nông sản, chú ý hơn đến công tác bảo vệ, phát triển rừng, phải trồng rừng bằng bất cứ giá nào.
Đối với kiến nghị, đề xuất của tỉnh, đồng chí Trần Quốc Vượng ghi nhận và sẽ xem xét để báo cáo tới Bộ Chính trị.
Ban Bí thư cũng như có ý kiến với Chính phủ, các bộ ngành xem xét để giải quyết.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng 10 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách.
Tặng quà cho 100 học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn huyện Chư Phư, thành phố Pleiku và tặng 500 triệu đồng cho quỹ bảo trợ xã hội của tỉnh Gia Lai.